Trong trường hợp không cần thiết, không gợi ý ép buộc người bệnh tham gia các gói dịch vụ chăm sóc sức khỏe hậu COVID-19 với giá khám theo yêu cầu. Trong trường hợp người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế và khám chữa bệnh các bệnh lý thuộc danh mục và phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế, thu theo giá thông tư số 13/2019 của Bộ Y tế. Trong trường hợp người bệnh không có thẻ bảo hiểm y tế, thu theo giá thông tư số 14/2019 của Bộ Y tế.
Trường hợp người bệnh lựa chọn dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu, thu giá khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Đã thực hiện kê khai với Sở Y tế và thực hiện công khai giá để người dân lựa chọn.
Trước diễn biến dịch phức tạp, đa số các tỉnh thành tại Việt Nam đã cho toàn bộ người lớn được tiêm ít nhất hai mũi vaccine.
Mới đây, Bộ Y tế cho biết, để chuẩn bị tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến.
Dưới 12 tuổi, Bộ Y tế đã giao Viện Chiến lược và Chính sách Y tế tiến hành khảo sát trực tuyến.
Đối với các phụ huynh có con dưới 12 tuổi tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Khảo sát với sự tham gia của hơn 415.000 phụ huynh cho kết quả như sau.
Đồng ý tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ, 7,6% đồng ý nếu yêu cầu bắt buộc.
Cân nhắc, chỉ có 1,9% phụ huynh không đồng ý, tỷ lệ không biết có nên tiêm hay không là 0,7.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hiền Minh, Phó trưởng đơn vị tiêm chủng Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Đến nay có rất nhiều quốc gia vùng lãnh thổ đã thực hiện tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Các đánh giá đều cho thấy vaccine an toàn và không làm tăng các biến cố bất lợi sau tiêm chủng ở nhóm tuổi này.
Thạc sĩ Minh cho biết, việc tiêm vaccine hiện nay tại nhiều quốc gia vẫn dựa trên tinh thần tự nguyện.
Cha mẹ cần cân nhắc các yếu tố nguy cơ, lợi ích khi đồng ý tiêm vaccine cho con.
Mục tiêu khi tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là để tăng cường tỷ lệ bao phủ vaccine.
Đồng thời ngăn ngừa việc trẻ em mắc bệnh và lây nhiễm cho những người khác trong gia đình.
Hệ miễn dịch của trẻ em khỏe mạnh có khả năng đối phó với biến chủng Omicron tốt hơn người lớn.
Tuy nhiên, tiêm chủng sẽ giúp giảm những hậu quả nghiêm trọng của COVID-19 ở trẻ có hệ miễn dịch suy yếu.
Nhất là trẻ có những bệnh lý nghiêm trọng như tim bẩm sinh, ung thư, suy thận mãn.
Đồng thời ngăn chặn nguy cơ mắc các di chứng kéo dài hậu Covid-19 ở trẻ em.
Theo thạc sĩ Minh, tiêm vaccine cho trẻ em sẽ giúp ngăn chặn bệnh lây truyền.
Và bảo vệ các thành viên dễ bị tổn thương do Covid-19 trong gia đình như người lớn tuổi.
Người có bệnh mãn tính trong trường hợp trẻ mắc bệnh.
Đến nay vẫn chưa có bất kỳ bằng chứng nào cho thấy vaccine COVID-19 có ảnh hưởng.
Tới giai đoạn tuổi dậy thì và khả năng sinh sản của trẻ trong tương lai.
Hiện nay vaccine được sử dụng cho nhóm tuổi này là vaccine của Pfizer.
Với liều lượng kháng nguyên chỉ bằng 1/3 so với những người trên 12 tuổi.
Hai mũi tiêm sẽ cách nhau từ 3 tuần đến 8 tuần tùy quốc gia.
Chưa có khuyến cáo về tiêm mũi ba cho nhóm tuổi này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm Bệnh viện Nhi đồng 1.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết, việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi dựa trên tinh thần tự nguyện.
Ở trẻ nhỏ, bác sĩ Khanh cho biết khi mắc Covid-19 đa phần đều có triệu chứng nhẹ và sẽ tự khỏi.
Nhưng đáng lo hơn cả là nhóm trẻ nguy cơ cao như béo phì, có bệnh lý nền, tim bẩm sinh, suy giảm miễn dịch.
Việc theo dõi sau tiêm ở trẻ nhỏ cũng tương đối dễ dàng.
Vì các phản ứng sau tiêm của trẻ đa phần nhẹ và sẽ tự hết.
Nhiều phụ huynh lo lắng về phản ứng viêm cơ tim ở trẻ khi tiêm vaccine.
Bác sĩ Khanh cho biết, những ghi nhận trẻ bị viêm cơ tim sau khi tiêm là do phản ứng viêm quá mạnh.
Nguyên nhân gây viêm cơ tim chủ yếu là do virus gây ra chứ không phải là do vaccine.
Viêm cơ tim cũng có thể liên quan tới kích ứng miễn dịch.
Không phải chỉ mỗi vaccine gây kích ứng miễn dịch mà virus cũng có thể gây ra.
Bác sĩ Khanh cho rằng nguyên nhân viêm cơ tim có thể là do liều thuốc.
Vì vaccine COVID-19 của Pfizer đóng liều 30 microgram cho người lớn và trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Khi tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, liều thuốc chỉ còn 10 microgram.
Do vậy, bác sĩ Khanh dự đoán trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ ít bị viêm cơ tim hơn vì liều ít hơn.
ngoài ra trẻ từ năm mười một tuổi sẽ bị viêm cơ tiêm hơn vì liều ít hơn
ngoài ra trẻ từ năm mười một tuổi đang trong thời kỳ phát triển ổn định
Nên các phản ứng đều không đáng lo, bác sĩ Khanh cho biết.
Hiện nay, cả hai phương pháp test COVID-19 là test nhanh kháng nguyên COVID-19 và test RT-PCR.
Đều lấy mẫu xét nghiệm thông qua ngoáy mũi để lấy dịch tiết ở đường hô hấp.
Và đều cho kết quả xét nghiệm tương đối chính xác.
Tuy nhiên, có rất nhiều người không thể chịu được cảm giác bị chọc mũi.
Thường bị đau khoang mũi trong thời gian dài sau khi làm xét nghiệm.
Vậy nếu xét nghiệm COVID-19 mà không chọc mũi thì liệu có chính xác?
Lý giải cho vấn đề trên, bác sĩ chuyên khoa 1 Đinh Quốc Anh.
Trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc cho biết.
Hiện nay trên thị trường cũng có một số loại test covid 19 mà không cần chọc mũi.
Mà test bằng nước bọt.
Tuy nhiên, các loại que test COVID-19 bằng nước bọt thường có độ chính xác không cao.
Do lượng virus trong nước bọt thấp.
Vì vậy, bác sĩ nhấn mạnh rằng để test COVID-19 có độ chính xác cao nhất.
Mọi người vẫn nên sử dụng các loại que test lấy dịch từ mũi.
Tuy nhiên, nếu đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine, không có các triệu chứng.
Không tiếp xúc trực tiếp với F thì mọi người cũng không cần làm xét nghiệm covid mười chín.
Vừa qua, theo thông tin ghi nhận tại thành phố Hải Phòng và Hải Dương.
đã phát hiện thêm trên 2.400 trường hợp mắc mới.
Riêng Hải Phòng có gần 1.000 ca là giáo viên, học sinh.
Còn tại Hải Dương có thêm 2 trường hợp tử vong do mắc COVID-19.
Tại Hải Phòng, ngày 9 tháng 2.
Tiếp tục ghi nhận 1.290 ca mắc covid mười chín mới ở 14 trên 15 quận huyện.
Trong đó 1.138 trường hợp tự đi làm xét nghiệm, 48 bệnh nhân test nhanh dương tính.
Ca F1, 21 bệnh nhân nghi ngờ, còn lại là trường hợp xét nghiệm sàng lọc nhân viên y tế.
Đáng chú ý, từ ngày 8 tháng 2 năm 2022 đến 17 giờ chiều nay.
Ngành giáo dục và đào tạo Hải Phòng có 983 ca mắc.
Trong đó 65 trường hợp là giáo viên.
Và 918 bệnh nhân là học sinh.
Đối với tỉnh Hải Dương, hôm nay phát hiện thêm 1.120 trường hợp mới.
Đây cũng là ngày thứ hai địa phương này ghi nhận trên 1.000 ca mắc.
Trong số những bệnh nhân mắc mới có 677 ca là F1, 165 ca ho sốt cộng đồng.
Trường hợp sàng lọc cộng đồng, một ca sàng lọc bệnh viện và 37 trường hợp về từ các tỉnh khác.
Những địa phương có số ca mắc trong ngày trên 100 bệnh nhân bao gồm.
Huyện Kim Thành 248 ca, thị xã Kinh Môn 164 ca.
Và thành phố Hải Dương 170 ca.
Đến ngày hôm nay, 7 huyện, một thị xã và hai thành phố có số ca mắc vượt mốc trên 1.000 bệnh nhân.
Cũng theo ngành y tế Hải Dương, trong ngày trên địa bàn tiếp tục có thêm hai trường hợp mắc Covid-19 tử vong.
Ở huyện Nam Sách và thành phố Hải Dương.
Những ca bệnh này thuộc người cao tuổi, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine phòng covid 19.
Sau đây là một số tin tức đáng chú ý về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Thủ tướng Anh Boris Johnson hôm 9 tháng 2 đã tuyên bố nước này có thể.
Sẽ sớm dỡ bỏ quy định cách ly đối với người mắc COVID-19 nếu số ca bệnh không gia tăng.
Trước đó, Thủ tướng Johnson cho biết ông muốn bãi bỏ quy định tự cách ly đối với người mắc COVID-19.
Vào ngày 24 tháng 3.
Nhưng phát biểu trước Quốc hội hôm qua, ông Johnson tuyên bố các biện pháp phòng dịch cuối cùng.
Bao gồm cả quy định cách ly F có thể được dỡ bỏ sớm trước một tháng.
Nếu tình hình diễn biến tích cực, tôi kỳ vọng rằng chúng ta có thể dỡ bỏ các biện pháp hạn chế cuối cùng.
Sớm cả tháng so với dự kiến ban đầu.
Ông Johnson nói trong sự cổ vũ của các nghị sĩ đảng bảo thủ.
Động thái này sẽ là một trong những đợt nới lỏng quy định phòng dịch mạnh tay nhất.
Được thực hiện bởi bất kỳ quốc gia nào trên thế giới.
Tuy nhiên, nó có khả năng gây tranh cãi vì các chuyên gia y tế cảnh báo.
Vẫn còn nhiều quốc gia khác ngoài Anh chưa đạt tỷ lệ tiêm chủng đủ cao.
Anh đã áp đặt trở lại một số quy định phòng dịch vào đầu tháng 12 để đối phó với biến thể Omicron.
Nhưng đã dỡ bỏ gần như tất cả các quy định này vào cuối tháng 1.
Thời gian tự cách ly tối thiểu với những người mắc COVID-19 ở Anh được giảm từ 7 ngày.
Xuống còn 5 ngày để đảm bảo nguồn lao động cho các hoạt động kinh tế.
Mới đây, trưởng nhóm nghiên cứu, tiến sĩ Pabanaha Senoy, chuyên gia về khớp.
Và là giám đốc y tế bệnh viện Care ở Kochi thuộc bang Kerala của Ấn Độ.
Khẳng định người có hệ miễn dịch lại có khả năng ngăn chặn hiệu quả biến thể Omicron.
Còn hơn cả người đã tiêm hai mũi vaccine ngừa COVID-19.
Theo ông, đây chính xác là nguyên nhân giúp Ấn Độ ghi nhận số ca tử vong giảm mạnh.
Trong làn sóng dịch thứ ba.
Tiến sĩ Shenoy cho biết, trong vòng một năm rưỡi, nhóm nghiên cứu đã khảo sát khoảng 2.000 bệnh nhân.
Ở Kochi được chia làm ba nhóm, gồm nhóm đã tiêm chủng vaccine, nhóm mắc bệnh.
Và nhóm được tiêm chủng sau khi khỏi covid mười chín.
Kết quả cho thấy, người được tiêm vaccine sau khi khỏi Covid-19 phát triển hệ miễn dịch.
Lại có khả năng kháng virus hữu hiệu với phản ứng miễn dịch mạnh gấp 30 lần.
Tiến sĩ Shenoy đã quyết định mở rộng nghiên cứu xem liệu hệ miễn dịch.
Lại có khả năng trung hòa biến thể Omicron hay không.
Nhóm đối tượng được lựa chọn gồm người được tiêm một mũi Covishield duy nhất sau khi khỏi bệnh.
Và nhóm được tiêm hai mũi Covishield hoặc Covaxin nhưng chưa từng mắc bệnh.
Kết quả cho thấy 65% nhóm có hệ miễn dịch lai có khả năng trung hòa biến thể Omicron.
Trong khi không người nào ở nhóm còn lại có khả năng này.
Theo tiến sĩ Shenoy, dữ liệu hiện tại của nghiên cứu được thực hiện với vaccine Covishield.
Trong thời gian tới, ông sẽ tiến hành nghiên cứu tương tự với vaccine Covaxin.
Cũng như với những nhóm người đã được tiêm chủng đủ hai mũi sau khi khỏi bệnh.
Để xem liệu hệ miễn dịch có được củng cố hay không.
Covishield và Covaxin là hai loại vaccine ngừa COVID-19 do Ấn Độ sản xuất.
Theo một số phương tiện truyền thông, lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do Nga.
Zhirinovsky, người được cho là đã tiêm 8 mũi vaccine COVID-19.
Đã phải nhập viện vì bệnh viêm phổi.
Một nguồn tin nói với TASS vào hôm 9 tháng 2 rằng.
Chính trị gia 75 tuổi đã được đưa đến bệnh viện để dưỡng bệnh trong vài ngày.
Theo nguồn tin, ông Zhirinovsky đang ở trong tình trạng nghiêm trọng.
Các bác sĩ nói ông được chẩn đoán có dịch trong phổi.
Một số người dùng trên mạng xã hội suy đoán rằng ông Zhirinovsky đã mắc COVID-19.
Ông ấy đang trong tình trạng nghiêm trọng.
Rất nguy kịch, không ai có thể đưa ra bất kỳ đảm bảo nào về khả năng phục hồi của ông.
Báo RBK dẫn một nguồn tin thân cận cho biết.
Kênh Telegram Mash tuyên bố người đứng đầu LDPR đã phải nhập viện vì viêm phổi hai bên do bệnh COVID-19.
Phổi của ông ấy bị ảnh hưởng, nguồn tin cho biết.
Tuy nhiên, cơ quan báo chí của LDPR đã từ chối trả lời về tình trạng của ông, Zhirinovsky nói.
Chính trị gia này cảm thấy ổn và đang tiếp tục làm việc, nhưng họ không bác bỏ tuyên bố nói rằng Zhirinovsky đang nằm viện.
Vào tháng 12 năm 2021, kênh Telegram chính trị gia này tuyên bố ông đã tiêm 7 mũi vaccine COVID-19.
Hãy đi tiêm chủng, tôi đã tiêm vaccine Sputnik V và lần này là vaccine Covivac từ trung tâm Chumakov.
Đây là mũi tiêm thứ bảy của tôi kể từ tháng 9 năm 2021.
Tôi chưa nhiễm SARS-CoV-2 lần nào.
Và tôi cảm thấy ổn.
Ông Zhirinovsky cho biết, sau đó ông tuyên bố đã tiêm mũi vaccine thứ 8.
Vừa qua, nhóm nghiên cứu tại Đại học bang Pennsylvania, Mỹ cho biết.
Việc phát hiện biến thể Omicron ở hươu đuôi trắng gây lo ngại loài này có thể trở thành vật chủ cho một biến thể mới.
Theo thông tin, các mẫu máu và một số mẫu dịch mũi của 131 con hươu đuôi trắng.
Tại quận Staten Island ở thành phố New York cho thấy gần 15%
Trong số này có kháng thể chống SARS-CoV-2.
Phát hiện nói trên cho thấy những con vật này từng mắc COVID-19 trước đó.
Và dễ tái nhiễm với các biến thể mới, theo nhóm nghiên cứu của Đại học bang Pennsylvania.
Việc tồn tại virus trong một quần thể động vật luôn làm tăng khả năng lây nhiễm ngược lại cho con người.
Song quan trọng hơn là nó tạo cơ hội để virus phát triển thành các biến thể mới.
Ông Suresh Kuchipudi, nhà sinh vật học thú y tại Đại học bang Pennsylvania cho biết.
Khi virus hoàn tất việc đột.
Nó có thể lẫn tranh các vaccine hiện nay, do đó chúng ta có thể phải điều chỉnh vaccine một lần nữa.
Ông Kuchipudi nói thêm, đây là lần đầu tiên biến thể Omicron được phát hiện ở động vật hoang dã.
Trong bối cảnh biến thể này đang thống trị số ca mắc mới tại Mỹ.
Theo Bộ Nông nghiệp Mỹ USDA, dù tới nay vẫn chưa có bằng chứng cho thấy động vật lây truyền virus sang người.
Song hầu hết các ca Omicron ghi nhận ở động vật đều có tiếp xúc gần với người mắc COVID-19.
Tháng 8 năm 2000.
Chính phủ Mỹ cho biết họ phát hiện các ca mắc COVID-19 đầu tiên ở loài hươu hoang dã tại bang Ohio.
USDA từng báo cáo các ca mắc COVID-19 ở chó, mèo, hổ, sư tử, báo tuyết, rái cá, khỉ đột và chồn.
Thưa quý vị, tuy dịch bệnh liên tục biến chuyển khó lường, thế nhưng với những nỗ lực không chỉ của nhà nước.
Các y bác sĩ ngày đêm chống dịch, mà là một phần còn nhờ ý thức của chính người dân chúng ta mà dịch bệnh đã được kiểm soát.
mọi người hãy tuân thủ các biện pháp của chúng ta
K, không chủ quan trước những diễn biến của dịch để bảo vệ chính mình và những người xung quanh.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước và quốc tế sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.